Cùng với nguy cơ hạn hán, Quảng Trị cũng đang phải đối mặt với nguy cơ cháy rừng.
Mới đây nhất, trên địa bàn xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra vụ cháy rừng.
Khiến hơn 2 hectare rừng trồng của người dân bị thiêu rụi hoàn toàn.
Ngay khi phát hiện vụ cháy rừng, các hộ dân tại thôn Mạch Nước, xã Vĩnh Thái đã báo cáo với cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, công an huyện Vĩnh Linh phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Trị.
Sư đoàn 968, kiểm lâm và người dân địa phương huy động phương tiện chữa cháy đến hiện trường để dập lửa.
Do nắng nóng kết hợp với gió mạnh nên đám cháy nhanh chóng bùng phát và lan rộng, khiến cho công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau hơn một giờ tích cực dập lửa, vụ cháy rừng được khống chế.
Vụ cháy đã gây thiệt hại hoàn toàn hơn 2 hectare rừng trồng.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy rừng.